Thời gian gần đây, trên mạng xã hội rộ lên hiện tượng Sư Minh Tuệ, một vị khất sĩ tu theo lối khổ hạnh, hạnh đầu đà.
Ngày ăn một bữa, mặc áo vá, tối ngủ ở gốc cây, nghĩa địa, nhà hoang và không nhận tiền cúng dường.
Sự việc nhận được những luồng ý kiến đa chiều từ dư luận.
Bên dưới các bài viết có một số bình luận nhận định về người tu hành như không lao động.
Đóng góp cho xã hội, cả đời cũng chưa từng làm việc gì tốt, đạo đức xã hội bị lệch lạc cũng từ đây mà ra.
Hay lao động tạo ra của cải để giúp người khác thì tốt hơn là lối khổ hạnh vô ích.
Vậy rốt cuộc tu hành có ích gì cho cá nhân và xã hội? Và vì sao Sư Minh Tuệ không ở trong chùa mà đi bộ khắp nơi?
Phật giáo có nhiều pháp môn, tùy theo căn cơ và những điều kiện của từng người mà áp dụng cho phù hợp.
Nhưng dù là con đường nào thì cũng phải tuân thủ như hạt nhân bất biến.
Đó là nghiêm trì giới luật để giữ oai nghi và phẩm hạnh. Nó giống như hiến pháp và pháp luật của một quốc gia.
Tu sĩ Minh Tuệ, như chúng ta biết, trước khi độc hành khất thực trên mọi nẻo đường suốt 6 năm qua.
Thì cũng đã xuất gia và vào chùa như bao tăng sinh khác.
Thế nhưng vì không hợp với lối tu của các chùa ấy nên ông quyết định bỏ ra ngoài một mình hành cước.
Rõ ràng ông không theo học ai cả, chỉ y chỉ pháp môn tổng trì mà thực hành, đó là y pháp bất y nhân.
Sư Thích Minh Tuệ có tướng mạo đen gầy nhưng có ánh mắt ngời sáng, nhà sư xưng con với tất cả mọi người.
Vì cho rằng ai cũng có thể thành Phật nên cứ xưng con cho phải phép.
Độc hành với đôi chân trần, với tấm y chắp nối từ vải vụn nhặt được, cái lõi nồi cơm điện thay cho bình bát khất thực.
Không nhận cúng dường bất cứ thứ gì ngoài phần thức ăn cho bữa duy nhất trong ngày.
Ông sống đời không nhà cửa, tập trung thân tâm cho việc tìm kiếm sự chứng đạo theo đường lối của Đức Phật.
Không thuyết pháp, không thu đồ đệ, không nhận mình là thầy, tu sĩ này nhiều lần khẳng định.
Ông chỉ là một công dân Việt Nam đang tập học theo lời Phật dạy.
Lời này không hẳn là khiêm nhường mà là sự thành thật.
Từ khi hình ảnh nhà sư được lan truyền, cộng đồng mạng chia ra làm hai phe để tranh luận về sư.
Một phe ủng hộ và cho rằng phải tu hạnh đầu đà như ông Tuệ mới là bậc chân tu và là con đường chân chính để đắc quả theo lời Phật dạy.
Ngược lại, luồng ý kiến thứ hai lại cho rằng như vậy là hành xác và chẳng giúp ích gì cho cuộc đời.
Mặc cho nhiều người đi theo bày tỏ lòng tôn kính ngưỡng mộ, thậm chí sùng bái thầy như một vị Phật sống.
Thì nhiều người vẫn tỏ ra chê bai, cười nhạo, nghi ngờ, thậm chí là phỉ báng.
Đa phần người ta bày tỏ sự ngạc nhiên khi chứng kiến sư Minh Tuệ đi bộ khất thực khắp nơi với đôi chân trần.
Tìm hiểu về Sư Minh Tuệ qua một số clip trên mạng xã hội.
Được biết, sư tu theo hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh có từ thời Đức Phật.
Trong đó tiêu biểu nhất là tôn giả Mahakashyap.
Vị thánh tăng đệ nhất đầu đà.
Theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh để trợ duyên cho sự thoát ly khỏi tham dục.
Là phương tiện quý báu tôi luyện thân tâm, trừ bỏ phiền não trần cấu.
Thời Đức Phật còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo.
Đầu đà là hạnh tu khắc khổ để dứt bỏ các tham dục.
Có 12 hạnh đầu đà, có nơi ghi 13.
Thứ nhất là y phục làm bằng những mảnh vải rách.
Thứ hai, chỉ dùng 3 y.
Thứ ba, khất thực mà ăn.
Thứ tư, chỉ ăn một bữa vào giờ trưa.
Thứ năm, không ăn quá no.
Thứ sáu, không giữ tiền bạc.
Thứ bảy, sống độc cư.
Thứ tám, sống trong nghĩa địa.
Thứ chín, sống dưới gốc cây.
Thứ 10, sống ngoài trời.
Thứ 11, không ở cố định, thường du hành.
Và thứ 12 là ngồi ngủ không nằm ngủ.
Cũng theo Cổng Thông tin Phật giáo thuộc Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Rõ ràng trong thời hiện đại, hiếm có người tu nào giữ được một hai hay chọn hết các hạnh đầu đà.
Tuy vậy, công hạnh của bậc thánh đầu đà đệ nhất nhắc nhở chúng ta về một đời sống giản dị thanh bần, muốn ít và biết đủ.
Làm sao để trong đời sống tu hành không bị vướng mắc nhiều quá vào ăn mặc, ở hay ngũ dục, ngũ trần nói chung.
Vì giải thoát trong ý nghĩa đơn giản nhất chính là không bị kẹt, bị dính mắc và thong dong với mọi thứ trong đời sống hàng ngày.
Mục đích của pháp tu này là diệt trừ lòng tham trước bao vấn đề thiết yếu của đời sống hàng ngày.
Đó là cơm ăn, áo mặc và chỗ ở, nhờ vậy mà thoát ly khỏi tham dục.
Trở lại hiện tượng của Sư Minh Tuệ.
Xem kỹ các clip trên mạng sẽ thấy rằng sư đã và đang thực hành theo đúng hạnh đầu đà.
Khuôn mặt trông gầy gò, da đen, nhưng đôi mắt của sư rất sáng, sư nói năng giản dị, mộc mạc, chân thành và rất khiêm nhường.
Nói chuyện với ai cũng xưng con, sư không thuyết giảng những gì cao siêu huyền bí của đạo Phật.
Và nếu ai đó gặng hỏi về phương pháp tu tập, sư luôn nói về việc giữ giới.
Điều đó rất đúng với lời Phật dạy, bởi con đường của giải thoát là giới, định, tuệ.
Trước những cử chỉ đôi khi quá tôn kính của người đời, sư luôn khiêm hạ đáp lễ.
Không bao giờ sư xưng là thầy và luôn nói sư đang tập học.
Vậy tại sao một vị khất sĩ đang trên con đường tu học chưa chứng đắc được nhiều?
Lại trở thành một hiện tượng mà được quá nhiều người trân trọng, tôn kính.
Một trong những lý do căn bản nhất là bởi Sư Minh Tuệ đã giữ giới, sống thiểu dục, khiêm hạ.
Không nhận tiền, không nhận vật thực cúng dường khi bình bát đã đầy thức ăn.
Lấy việc tu thân, tu tâm làm sự nghiệp cho mục đích tối thượng của đạo giác ngộ giải thoát.
Hình ảnh vô cùng giản dị ấy của Sư Minh Tuệ gợi cho chúng ta liên tưởng đến hình ảnh tăng đoàn của Đức Phật.
Cách đây 2.600 năm khi đi khất thực.
Nó càng trở nên thật đẹp và thật ấn tượng khi môi trường tu học, thực trạng Phật giáo hiện nay.
Đang có rất nhiều vấn đề cần phải suy nghĩ.
Và sự xuất hiện của sư Minh Tuệ giống như dòng suối trong mát nên đã được đông đảo dân chúng chào đón tôn kính.
Thế nhưng khi xem những thước phim quay hình ảnh cảnh sư Minh Tuệ đi đến đâu, dân chúng kéo theo kìn kìn.
Trong đó có rất nhiều youtuber, tiktoker.
Khiến nhiều người không khỏi ngán ngẩm.
Bản thân của Sư Minh Tuệ biết rõ con đường mình phải đi còn rất dài.
Dù hành trình những năm qua đã giúp xả bỏ nhiều sân si để không còn ích kỷ, thù hận.
Coi mọi người đều là anh em cha mẹ.
Và giờ nếu anh có chửi con, con vẫn coi anh là bạn.
Người ta có đánh con, con vẫn chúc mọi điều tốt đẹp đến với họ, như ông đã tự nhận.
Với những người đang một lòng cầu giải thoát như Sư Minh Tuệ.
Sự tôn vinh và sùng bái hay lời gièm pha báng bổ dành cho mình đều là chuyện của người đời.
Không phải vấn đề mà ông bận tâm giải quyết.
Có điều sự hâm mộ hay kính ngưỡng của công chúng nên được thể hiện một cách đúng đắn và trí tuệ.
Mới không biến những điều tốt đẹp thành rắc rối phiền não hay thị phi.
Nên dành cho nhà sư theo hạnh đầu đà này sự tôn kính với bậc chân tu.
Và sự tôn kính đó không mang ý nghĩa phủ nhận những bậc chân tu đi theo con đường khác.
Phật giáo thì luôn có hàng nghìn pháp môn tu tập.
Người muốn thành chính quả có thể chọn cách tu hành phù hợp nhất.
Nỗ lực tinh tiến dựa vào chính mình để tìm cách đạt đến niết bàn.
Sư Minh Tuệ cũng đang làm đúng như vậy, như rất nhiều nhà sư khác.
Hoặc lặng lẽ ẩn tu, hoặc nhập thế giúp đời mà công chúng không hoặc ít biết đến.
Có lẽ Sư Minh Tuệ cũng sẽ được yên tĩnh tu tập nếu ông không sống trong thời đại của mạng xã hội.
Thời của các streamer, youtuber hay tiktoker.
Sau khi trở thành đối tượng của những nhà sản xuất nội dung trên mạng xã hội.
Hành trình của tu sĩ này luôn kéo theo hàng nghìn người muốn bày tỏ sự tôn sùng.
Muốn đi theo học đạo, vì tò mò, nghi ngờ hay cũng tìm cách bóc phốt.
Và không thể không kể đến một lực lượng hùng hậu.
Những người đi theo ông với mục đích duy nhất là lợi dụng vị tu sĩ.
Để làm nội dung câu like câu view trên mạng xã hội.
Tuy rằng họ nói những lời ca tụng, nhưng thực chất họ chỉ coi ông là đối tượng.
Để khai thác lợi dụng như vẫn làm với mọi nhân vật hot trên mạng.
Những nhà sản xuất nội dung kiểu này bao vây Sư Minh Tuệ một cách thô lỗ và hung hãn.
Xem những video live stream được đăng tải, nhiều người thấy cám cảnh và thương cho vị tù sĩ.
Khi bị vây quanh bởi những chiếc điện thoại có tay cầm nối dài.
Lăm lăm dơ lên xung quanh, muốn đi cũng không đi nổi một bước.
Cho dù phần lớn trong hàng nghìn người vây quanh Sư Minh Tuệ là người yêu mến và tôn kính ông.
Nhưng phải nhìn nhận một sự thật rằng đám đông tự phát luôn rất dễ kéo theo những ồn ào hỗn loạn.
Và ẩn chứa nguy cơ xung đột.
Ngay cả đám đông trên mạng xã hội những ngày qua cũng không ngớt chia phe để tranh cãi.
Không ít người buông lời quá khích với Sư Minh Tuệ.
Điều đó không có lợi cho an ninh trật tự thế tục.
Cũng không có lợi cho việc hướng đến phát triển tâm linh.
Riêng đối với Sư Minh Tuệ, việc cả nghìn người đi theo mình, vây quanh.
Tìm cách tiếp cận, quay chụp, live stream hay hát hò tụng niệm.
Chính là sự quấy quả, làm nhiễu loạn quá trình tu tập của ông.
Chẳng những mất đi sự riêng tư, bị chiếm lấy không gian và thời gian dành cho việc thanh tu.
Đoàn người đông đúc còn có thể mang đến cho ông nhiều rắc rối cùng những phiền toái.
Đám đông tràn kín con đường tu sĩ này đi qua còn có thể gây mất an toàn giao thông.
An toàn sức khỏe và những xích mích dễ nảy sinh trong chốn đông người cũng tiềm ẩn nguy cơ về an ninh trật tự.
Là người độc hành tu tập, Sư Minh Tuệ không mời gọi mọi người đi theo mình.
Nhưng ông cũng không có quyền xua đuổi hay ngăn cản để trở về với đời sống tu hành trầm lặng của một khất sĩ đầu đà.
Yêu quá hóa phiền là như vậy.
Thay vì rồng rắn đi theo Sư Minh Tuệ, hãy để cho ông được yên thân, tu tập.
Và hãy nhớ rằng sùng bái, dè bỉu cũng chỉ là biểu hiện của những tạp niệm của con người.
Các bậc chân tu cũng cần nỗ lực rất nhiều để đến được đích cuối của sự tu hành.
Cũng không nên cưỡng cầu rằng phải đi theo những tu sĩ đáng trọng như Sư Minh Tuệ thì mới có lợi cho sự tu hành của bản thân.
Đức Phật Thích Ca nhiều lần nhấn mạnh các bậc đạo sư chỉ ra con đường.
Nhưng để đi đến đích giải thoát thì mỗi chúng sinh chỉ có thể dựa vào bản thân, phải tự mình làm ngọn đèn soi cho chính mình.
Sư Minh Tuệ cũng là một cá nhân đang từng ngày nỗ lực như vậy.
Còn những nhà sản xuất nội dung câu view bất chấp thì có lẽ nên thôi đeo bám và làm phiền.
Thôi coi ông như một con mồi, một món ăn dọn ra cho những bữa tiệc view trên mạng xã hội.
Nhìn từ góc độ thực tế, đó là hành động phản cảm, xấu xí và đáng lên án.
Về chuyện sư Minh Tuệ, giảng viên Nguyễn Thanh Huy, trường Đại học Khánh Hòa chia sẻ.
Vài năm trước tôi có duyên được biết đến Sư Minh Tuệ qua kênh YouTube Nhân Gà Vlogs.
Hình ảnh sư được quay lại tại một hang đá ở núi Sạn Nha Trang, nơi gần nhà tôi.
Qua video, sư không thuyết pháp cũng không tự nói về bản thân mà chỉ trả lời, chia sẻ khi được hỏi một cách rất chân thật về hành trình tu tập.
Điều mà tôi quan tâm và chú ý hơn cả là những chia sẻ về việc thực hành trì giới của sư.
Tôi nhận ra Sư Minh Tuệ đọc nhiều, hiểu rõ về kinh Nikaya và hành y theo những lời Đức Phật dạy.
Từ đó có nhận định rằng đây là một bậc chân tu.
Đến hôm nay, Sư Minh Tuệ được rất nhiều người biết tới và có sức lan tỏa rộng khắp, vượt ra cả biên giới quốc gia.
Câu chuyện về Sư Minh Tuệ trở nên nóng hơn bao giờ hết.
Mạng xã hội tràn ngập những video và hình ảnh về sư.
Theo đó là rất nhiều ý kiến, quan điểm khác nhau, kính phục, ngưỡng mộ có, chê bai, miệt thị có, muôn nẻo trần ai.
Nhưng may thay, những người nghĩ tiêu cực về sư vẫn là thiểu số.
Vậy tại sao sư quyết định chọn lựa cách bộ hành đi khắp đất nước?
Như sư đã trả lời, đó là đi để học tập và rèn luyện sức khỏe.
Thực ra nếu hiểu sâu thì sư đang thực hành đúng chính pháp Như Lai.
Vì đi như vậy là cách để sư chính nghiệm thân thọ tâm pháp.
Vì phải sống trong khổ, biết khổ, chứng nghiệm khổ thì mới hiểu rõ nguyên nhân của khổ.
Khi đó khổ sẽ tự chấm dứt, chứ không phải mong thoát khổ để được lạc.
Trên đường của sư, nếu sư bị cám dỗ bởi vật chất, tiền bạc, sắc đẹp, tức cái tham dục đã khởi lên.
Hay sư cảm thấy phiền toái khi nhiều người vây quanh, quấy nhiễu, tức cái sân đã nổi lên.
Do đó nếu chỉ ẩn tu, chưa chắc sẽ chế ngự được tâm khi đứng trước những xúc chạm của thế tục.
Hiện tượng tu sĩ Minh Tuệ một lần nữa nhắc cho ta biết rằng.
Cũng như trong căn nhà đóng kín, chúng ta sẽ không thấy được gì.
Nhưng chỉ cần một tia sáng lọt vào, lập tức thấy bụi bặm nhảy múa đảo điên.
Không thuyết pháp, không giao giảng, không nói đạo lý, nhưng chỉ bằng cách lặng lẽ sống với đời đức hạnh, hành giả.
Đã làm hiện nguyên hình những hư dối trong một xã hội rộng lớn.
Và tạo một nguồn cảm hứng đẹp đẽ cho sự hướng thiện của con người trong chính xã hội ấy.
Đạo đức có một sức mạnh lớn lao như vậy, nó mau chóng giúp người ta nhận ra thật giả, tốt xấu.
Khiến lòng người xúc động, biết hướng thiện và hướng thượng trong âm thầm mà mãnh liệt.
Đó là sức mạnh kỳ diệu của những nhân cách lớn mà không tiền bạc nào làm tốt hơn và làm được một cách đơn giản đến thế.